Công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Tiến sinh năm 1992, trú tại xã Liên Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó khoảng 20 giờ ngày 4 tháng 7 tại thôn Minh Khai, xã Yên Thạch, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc, do mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Văn Tiến đã dùng gạch hành hung anh Triệu Thanh Hậu sinh năm 1987, trú tại xã Đồng Thịnh, huyện Sông Lô. Hậu quả nạn nhân bị thương phải đi điều trị tại bệnh viện đa khoa huyện Sông Lô. Hiện công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc đang củng cố hồ sơ để xử lý.